các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nay là thông tin mới nhất về cơn bão số 12.
Vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 108,7 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh Khánh Hòa, Đắk Lắk, Lâm Đồng.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, ở An Nhơn, Bình Định gió giật cấp 11, Tuy Hòa, Phú Yên giật cấp 11.
Ninh Hòa, Khánh Hòa cấp 12, thành phố Nha Trang giật cấp 12, Đà Lạt, Liên Khương, Lâm Đồng có gió giật cấp 10, cấp 11.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận đã có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 22 h ngày bốn tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông trên đất liền khu vực Campuchia.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai bão cấp 3.
Vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận, bao gồm đảo Lý Sơn và đảo Phú Quý, trưa nay còn có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường mạnh ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa tiếp tục có gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Các khu vực sâu hơn trong đất liền, bao gồm cả Tây Nguyên, có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Khu vực ven biển các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Ninh Thuận, Bình Thuận có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ có gió giật cấp 6 đến cấp 8.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận tiếp tục có mưa to đến đặc biệt to.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ có mưa to đến rất to.
Từ nay đến ngày 8 tháng 11 thì trên các sông từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên và sông Đồng Nai sẽ xảy ra một đợt lũ.
Nguy cơ cao nhất xuất hiện lũ lớn ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa, Bắc Tây Nguyên và lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ven sông và ngập lụt sâu diện rộng ở vùng trũng thấp thuộc các khu vực nêu trên.
Cần theo dõi chi tiết trong các bản tin cảnh báo lũ lớn, lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt sâu diện rộng tiếp theo.
Như vậy là bão số 12 đã đổ bộ vào bờ biển Phú Yên, Khánh Hòa, tâm bão ở Nha Trang, Ninh Hòa.
Cấp độ rủi ro thiên tai tăng lên cấp 4, tức là mức rủi ro cao nhất, chỉ đứng sau mức thảm họa là cấp 5.
Tại khu vực gần tâm bão thì sức gió đạt từ cấp 11 đến cấp 12 đã khiến cho hàng ngàn căn nhà của người dân ở tỉnh Khánh Hòa bị tốc mái, cây xanh gãy đổ hàng loạt.
Để giảm thiểu tối đa thiệt hại do cơn bão này gây ra, thì cho đến thời điểm này, các địa phương bị ảnh hưởng đã và đang khẩn trương thực hiện các biện pháp ứng phó.
Tháng 11, bão số 12 càn quét qua khu vực tỉnh Khánh Hòa.
Theo phản ánh của người dân, đây là trận cuồng phong kinh hoàng trong gần 40 năm qua. Nhiều nhà dân kiên cố đã bị tốc mái.
Từ đêm qua, nhiều khu vực ở thành phố Nha Trang đã bị cúp điện, mọi người đều đóng kín cửa cố thủ trong nhà.
Hiện nay tại tỉnh Khánh Hòa, mưa mỗi lúc một to, gió giật mạnh liên hồi gây mất điện trên diện rộng.
Thành phố Nha Trang đang hứng chịu đợt mưa to gió mạnh chưa từng thấy, đã có nhiều thiệt hại về tài sản.
Mưa to gió lớn đã làm nhiều nhà dân bị tốc mái, đổ sập, cây cối, trụ điện, biển hiệu ngã đổ ngổn ngang.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, đường sắt Phú Yên đang bị phong tỏa, hiện 6.000 người đang ở ga Nha Trang.
Trong khi đó tại Bình Định, mưa lớn kèm theo gió đã khiến cây cối, các tuyến đường của thành phố bị chìm ngập, đổ gãy.
Đã có hai tàu vận tải Biển Bắc 16 và Hoa Nam 68 bị chìm ở vùng biển Quy Nhơn, hiện đã cứu vớt được 3 người.
Tàu vận tải Jupiter quốc tịch Campuchia bị hỏng máy trôi dạt, 7 người đã rời tàu.
Người trên bè cá tại Quy Nhơn bị rơi xuống biển đã cứu được hai người, còn lại hai người đang trôi dạt.
Theo một số người dân sinh sống gần bãi tắm Quy Nhơn thì từ sáng nay không biết từ đâu có hàng chục tàu dạt vào bãi tắm.
Cứ tầm 1 giờ đồng hồ thì sóng biển lại đánh dạt một vài con tàu vào gần bờ.
Được biết, ngay trong tối qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã lên phương án cụ thể, cơ động để bất cứ lúc nào cũng có thể di dời nhanh.
Hơn 26.000 hộ dân ra khỏi những vùng nguy hiểm nếu cơn bão số 12 diễn biến phức tạp, khó lường.
Vâng, theo thông tin mà chúng tôi vừa nhận được thì đến thời điểm hiện tại.
Tại tỉnh Khánh Hòa đã có 4 người chết và 5 người bị thương do ảnh hưởng của bão số 12.
Còn tại tỉnh Phú Yên thì đã có hai người mất tích.
Vào lúc 2 giờ sáng nay thì toàn tỉnh Phú Yên đã mất điện trên diện rộng, một số vùng đã buộc phải cắt điện để đảm bảo an toàn.
Và theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên thì mưa to gió giật mạnh từ đêm qua cho đến sáng nay.
Đã làm nhiều nhà cửa bị sập, tốc mái, cây cối trụ điện bị gãy đổ.
Có những vùng thì mưa lớn, những vùng úng úng trũng thì đang phải đối mặt với nguy cơ bị chia cắt.
Và chính quyền địa phương của tỉnh Phú Yên cũng đang tập trung mọi nguồn lực để có thể khắc phục những hậu quả của cơn bão.
Sớm đưa cuộc sống của người dân trở lại ổn định.
Và ngay lúc này thì chúng tôi đã kết nối được điện thoại với phóng viên Hữu Thành, INTV Phú Yên.
Để cập nhật đến quý vị những thông tin mới nhất về tình hình cơn bão số 12.
Vâng, xin chào phóng viên Hữu Thành ạ.
Vâng, chào biên tập viên Thu Hương và quý khán giả của ANTV ạ.
Vâng thưa anh có thể cho biết là đến thời điểm này thì tình hình thời tiết ở Phú Yên đang diễn biến như thế nào ạ?
Thì đến lúc này thì tình hình thời tiết thì có thể nói là cường độ gió thì nó đã giảm.
Tuy nhiên thì trời thì vẫn tiếp tục mưa.
Vâng, đến thời điểm này thì đã có những cái thống kê về thiệt hại ban đầu sau khi bão đi qua chưa ạ?
Và có thiệt hại gì lớn không ạ?
Vâng, bão số 12 đổ bộ vào thì gây ra mưa to và gió bão mạnh cấp 11, giật cấp 12.
Thì có thể nói là rất là nhiều nhà dân bị tốc mái, thuyền đánh cá rồi lồng bè nuôi trồng thủy sản bị chìm.
Hệ thống chiếu sáng công cộng rồi cây xanh ngã đổ hàng loạt.
Và đường sắt cái khu vực mà đi qua thành phố Tuy Hòa thì cũng đã bị cây xanh nó ngã đổ.
Nên là cũng là gây là ách tắc và nhiều tuyến đường thì bị ngập.
Trên địa bàn tỉnh thì cũng đã bị mất điện và đến bây giờ thì cũng chưa khắc phục được.
Với cái việc là nó mưa to gió nó lớn như thế cho nên là cái việc mà thống kê thì cũng mới chỉ có sơ bộ thôi.
Và được biết thì thành phố Tuy Hòa thì hiện đã có hai ngôi nhà bị sập hoàn toàn.
Trên 250 ngôi nhà và trường học thì bị tốc mái.
Tàu cá thì bị sóng đánh chìm.
Và có thể nói là rất nhiều cái cột điện rồi cây xanh ngã đổ hàng loạt ở trên các cái tuyến đường và cũng gây ách tắc.
Thị xã Sông Cầu cũng sập 4 nhà.
Rồi 41 ngôi nhà là bị tốc mái.
Và nói chung là còn nhiều ở địa phương khác và cũng chưa thống kê hết ạ.
Vậy thì để khắc phục những hậu quả do cơn bão gây ra.
Thì các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương đã có những cái biện pháp như thế nào?
Và địa phương thì có đưa ra cảnh báo gì với người dân ở thời điểm sau khi bão đi qua không ạ?
Vâng, ngay sau khi mà bão đi qua thì lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị phương.
Vẫn tiếp tục duy trì cái trực chiến và sẵn sàng triển khai cái lực lượng tham gia cứu hộ cứu nạn.
Khi theo đúng cái phương châm là 4 tại chỗ.
Và đồng thời là yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phân luồng cảnh báo giao thông tại các cái khu vực ngầm tràn rồi các cái đường ngập nước.
Hoặc là các cái bến đò ngang nơi nguy hiểm, không để cho người và các cái phương tiện lưu thông qua lại không đảm bảo an toàn.
Và đồng thời thì cũng đã tăng cường khoảng 400 thanh niên xung kích và các lực lượng cán bộ của các đơn vị nghiệp vụ xuống để hỗ trợ cho các địa phương tham gia vào ứng phó sau bão lũ. Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Hữu Thành với những thông tin vừa rồi ạ. Vâng. Vâng, thưa quý vị, theo hướng đi của bão số 12.
các đơn vị nghiệp vụ xuống để hỗ trợ cho các địa phương tham gia vào ứng phó sau bão lũ
vâng xin được cảm ơn phóng viên hữu thành
Vào mặt đường gây ra hiện tượng sạt lở. Để ứng phó với tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, những ngày này, huyện Madrak đã tổ chức lực lượng gác chặn thường xuyên kiểm.
Tra, cắm biển cảnh báo nguy hiểm, trực 24 trên 24 giờ để kịp thời báo cáo hiện trạng công trình nhằm giảm thiểu thiệt hại về tài sản của.
Và nhà nước. Sống mũi thẳng và có sẹo chấm cách 1 cm sau đuôi lông mày phải.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã từ hai đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Huỳnh Thanh Nam sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Bị công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắc ra quyết định truy nã.
Cao 1m68 và có nốt ruồi chấm 1,5 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Lê Văn Khang sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại đội 7, xã Thanh Hồng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Bị công an huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã.
Có nốt ruồi cách 4 cm dưới đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn
bốn trăm hai mươi chín hoặc công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công.
lệnh truy nã do ban thời sự truyền hình công an nhân dân và cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an phối hợp thực hiện
lệnh truy nã do ban thời sự truyền hình công an nhân dân và cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an phối hợp thực hiện